Tối ngày 29 tháng 6, tỉnh Phú Yên long trọng tổ chức kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh.
Mùng 1 tháng 7 năm 1989, mùng 1 tháng 7 năm 2019.
Dự lễ có các đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, địa phương, lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng cùng đông đảo nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chúc mừng những thành quả quan trọng.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Phú Yên đã đạt được trong 30 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định những kết quả đạt được của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Phú Yên.
Trong 30 năm qua đã làm cho quê hương Phú Yên nói chung và thành phố Tuy Hòa nói riêng.
Ngày càng khởi sắc, tạo tiền đề để Phú Yên tiếp tục phát triển bền vững hơn trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân lưu ý tỉnh Phú Yên cần tập trung thực hiện tốt bốn nhiệm vụ.
Giải pháp trọng tâm, trong đó cần chủ động thực hiện tốt công tác quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng.
Xây dựng đối ngũ cán bộ các cấp đủ phẩm chất và năng lực, làm tốt công tác tư tưởng.
Tạo sự đồng thuận trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên.